Theo thông tin từ Bộ Quốc phòng, mùa tuyển quân năm nay, chất lượng công dân nhập ngũ trong đợt 1 năm 2017 được nâng cao, tuyển đủ 100% chỉ tiêu, thực hiện nghiêm quy định của Bộ Quốc phòng, không bù đổi quân.
Và đến thời điểm này thì công tác tuyển quân của 63 tỉnh thành phố trong cả nước đều bảo đảm chỉ tiêu và chất lượng.
Hòa trong không khí tưng bừng của ngày hội tòng quân trên cả nước, sáng nay trên toàn tỉnh Quảng Nam đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân.
Hơn 2.000 thanh niên của 18 huyện, thị xã và thành phố lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Các cấp ngành trong tỉnh đã tích cực làm tốt công tác chuẩn bị để lễ giao nhận quân diễn ra trang trọng, an toàn, tiết kiệm và đúng quy định.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam đã phát lệnh chính thức cho hơn 2.000 thanh niên trúng tuyển, đạt 100% so với chỉ tiêu.
Trong đó có gần 50% thanh niên đạt sức khỏe loại 1 và loại.
Hơn 10% thanh niên có trình độ học vấn là đại học, cao đẳng.
Và trung cấp, hàng chục thanh niên đang là đảng viên.
Tại buổi giao nhận quân, 100% thanh niên phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhiều thanh niên chia sẻ có nguyện vọng và phấn đấu được phục vụ lâu dài trong quân đội.
Đợt này em tình nguyện đi nghĩa vụ quân sự là một người con của quê hương Tam Kỳ.
Mang trong mình một sức khỏe, một sức trẻ.
Em nguyện đem tất cả những điều đó để bảo vệ quê hương, bảo vệ Tổ quốc của mình.
Em rất vui mừng và hứng khởi khi nhận nhiệm vụ được trúng tuyển lần này.
Và em cũng mong muốn là hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao để về với gia đình và người thân.
Trước đó, các cơ quan đơn vị, địa phương trong tỉnh đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà, động viên các thanh niên trúng tuyển an tâm lên đường nhập ngũ.
Để đợt giao quân bảo đảm số lượng và chất lượng, các địa phương triển khai tốt công tác tuyển quân, phân loại các đối tượng miễn hoãn theo luật.
Công tác nắm nguồn công dân trong độ tuổi nhập ngũ và tuyên truyền giáo dục pháp luật được tăng cường, đổi mới hình thức.
Giúp nhân dân, đặc biệt là nam công dân trong độ tuổi nhập ngũ, nắm rõ về các chế độ, chính sách hậu phương quân đội và quyền lợi được hưởng sau khi quân nhân hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về địa phương.